Do ảnh hưởng của các đợt mưa lũ trong thời gian vừa qua, nhiều đoạn kè dọc theo bờ suối Thia, suối Nung, suối Nhì ở Yên Bái và đường giao thông đã bị cuốn trôi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người dân sinh sống nơi đây.
Sau trận mưa lũ ngày 10 đến ngày 11 tháng 10 vừa qua, gia đình ông Lò Văn Triền ở thôn Cầu Thia, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái cùng nhiều hộ dân trong thôn đã bị thiệt hại.
Nước lũ cuốn trôi hết đoạn kè dài hơn 500 mét và con đường bê tông với hệ thống hộ lan trước cửa nhà mà còn gây xói lở, gây sập đổ hoàn toàn tường rào, cuốn trôi nhiều tài sản, công cụ sản xuất của gia đình.
Là hộ dân sinh sống gần bờ suối nhiều năm nay, việc mưa lũ gây mất kè suối Thia khiến gia đình ông và nhiều hộ gia đình khác trong thôn rất lo lắng và không yên tâm sinh sống.
trong thời gian sinh sống gần bờ suối nhiều năm nay việc mưa lũ gây mất kè suối thia khiến gia đình ông và nhiều hộ gia đình khác trong thôn rất lo lắng và không yên tâm sinh sống
Đến nay, với nhiều trận lũ trên suối Thia dâng cao nên công trình kè này đã bị tàn phá nặng nề.
Trận lũ vừa qua, xã Phù Nham đã có 5 nhà bị cuốn trôi, sập đổ, bị mất trắng gần 4.000 m2 ruộng.
Hecta ngô bị thiệt hại và 1.200 mét kênh mương thủy lợi bị phá hủy. Nguy cơ sạt lở thì hiện nay còn 5 điểm nữa, một số thôn khu vực trong nữa. Trên một cây số là cây kè là hiện nay đang nguy cơ sạt lở, hiện nay hầm ếch hết rồi. Đối với địa phương thì cũng phải nói là hai ba chục năm nay.

Phát huy hiệu quả khá rõ. Tuy nhiên, những đợt lũ quét vừa qua đã gây hư hỏng cho nhiều tuyến kè của huyện Văn Chấn, Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ.
Khẩn trương khắc phục những công trình kè bị thiệt hại do mưa lũ gây ra, xây dựng bổ sung những điểm kè trọng yếu.
Để giữ đất sản xuất nông nghiệp, bảo đảm an toàn cho các khu dân cư cũng như tính mạng của người dân là nhiệm vụ cấp thiết.
Cần thực hiện sớm để tránh thiệt hại về người và tài sản mỗi khi xảy ra mưa lũ.